Thưa quý vị, tại thông tư số 112/2020 của Bộ Tài chính đã quy định cụ thể mức thu phí lệ phí cấp căn cước công dân.
Mức thu này được giảm 50% so với mức thu quy định và mức giảm này được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 cho đến hết ngày 30 tháng 6.
Và hiện tại thì tất cả các điểm cấp căn cước công dân lưu động trên toàn quốc đều niêm yết công khai mức thu phí này.
Tuy nhiên thì thời gian vừa qua, trên một số thông tin mạng xã hội cho rằng mức thu phí khi làm căn cước công dân cao hơn và có nhiều mức chênh lệch khác nhau.
Vâng ạ, phải khẳng định rằng một lần nữa, đây là thông tin hoàn toàn sai lệch do một số bộ phận người dân chưa hiểu đúng về các loại phí được thu tại các điểm cấp căn cước công dân.
Và theo đó thì ngoài mức phí làm căn cước công dân do Bộ Tài chính quy định thì công dân khi làm thẻ căn cước công dân nếu có nhu cầu nhận thẻ căn cước công dân qua đường bưu điện sẽ mất thêm tiền phí chuyển phát do Bưu điện Việt Nam quy định giá.
Tại các điểm cấp căn cước công dân lưu động, tất cả thông tin liên quan tới quy.
Các mức phí công dân khi làm căn cước công dân đều được niêm yết công khai để người dân nắm bắt thông tin.
Sau khi hoàn thành các quy trình làm thẻ căn cước công dân, căn cứ và đề nghị cấp thẻ của công dân, lực lượng công an tiến hành thu phí theo quy định.
Mỗi công dân nhận duy nhất một biên lai như thế này.
Công dân có thể lựa chọn nhận thẻ căn cước công dân qua hai hình thức.
Một, nhận trực tiếp tại nơi đề nghị cấp.
Hai, nhận qua đường biêu điện.
Như vậy, chỉ khi người dân có nhu cầu sử dụng dịch vụ chuyển phát thì mới đăng ký, không bắt buộc.
Bảng giá dịch vụ bưu điện cũng được niêm yết ngay tại bàn để người dân nắm được. Tôi thấy là thu phí thì là đúng theo quy định thôi. Còn cái gửi về bưu điện thì đương nhiên là phải mất phí cước vận chuyển thôi. Bởi vì cái công tác phục vụ ở các công an này là cũng không có một cái gì là gây khó dễ cho bản dân.
Đây là cái lệ phí thì là 15.000.
Còn cái mà để mà đưa đến tận nhà 30.000 là tôi nghĩ là cũng hợp lý thôi.
Cũng không có cái gì là đắt.
Đấy là nói để đỡ phải lấy công để đi lên huyện lĩnh.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện thông tin.
Tại điểm cấp căn cước công dân ở xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Người dân bị thu phí cao hơn nhiều lần quy định.
Tuy nhiên, đây là thông tin hoàn toàn không chính xác.
Tại thông tư 112/2020 Bộ Tài chính đã quy định.
Hiện ba mức thu lệ phí cấp căn cước công dân gồm: 1.
Người dân khi chuyển từ chứng minh nhân dân loại 9 số, 12 số.
Sang thẻ căn cước công dân là 15.000 đồng một căn cước.
Đổi thẻ căn cước công dân, thay đổi thông tin là 25.000 đồng một căn cước.
Cấp lại căn cước công dân khi bị mất được trở lại quốc tịch Việt Nam là 35.000 đồng một căn cước.
Cùng với đó, Bưu điện Hưng Yên triển khai thu phí.
Chuyển phát đến tận nhà nếu công dân tự nguyện đăng ký.
Tư vấn và giải thích rõ cho người dân là trong quá trình khi chuyển phát qua bưu điện.
Thì cái mức phí và cái lợi ích khi người dân chuyển phát qua bưu điện là như thế nào.
Hiện tại tại địa bàn thì với mức phí chuyển phát của cơ quan bưu điện chúng tôi.
Nếu mà người dân có nhu cầu chuyển phát trong nội tỉnh Hưng Yên.
Thì chúng tôi sẽ thu mức phí là 30.000 đồng.
Đối với những người mà ngoại tỉnh.
Thì chúng tôi sẽ thu phí mức phí là 45.000 đồng trên một căn cước công dân.
Như vậy, thông tin người dân làm căn cước công dân bị thu phí lên tới 45 đến 65 nghìn đồng.
Như trên mạng xã hội đăng tải là do cách hiểu sai, hiểu không đúng.
Khi gộp cả phí làm căn cước công dân và phí chuyển phát qua đường bưu điện.
Trao đổi với báo chí, đại diện Công an tỉnh Hưng Yên khẳng định.
Việc thu phí cấp căn cước công dân hiện nay đảm bảo tuân thủ theo đúng quy định đề ra.
Có sự giám sát, kiểm tra thường xuyên.
Ở đây thì chúng tôi khẳng định là công an huyện Văn Giang, xã Mễ Sở.
Thu đúng tất cả theo các quy định của Bộ Tài chính.
Theo hướng dẫn, theo quy trình quy định của C06.
Đồng thời là kết hợp với lại chỗ bưu điện.
Để làm các cái công đoạn tạo điều kiện tốt nhất, thuận lợi nhất cho người dân.
Về cái việc chuyển cái căn cước công dân đến tận tay người dân.
Và cái vấn đề này thì lực lượng công an chúng tôi cũng đã có cái thông báo hết sức cụ thể.
Trên các trụ sở nơi cấp căn cước công dân.
Về cái việc là bưu điện là chuyển các cái dịch vụ đến tận tay người dân.
Là theo tinh thần ý nguyện của người dân.
Và cái thứ hai nữa là lực lượng công an chúng tôi chỉ thu tất cả những cái lệ phí.
Đảm bảo theo đúng quy định của Bộ Tài chính.
Như vậy, không có tình trạng xảy ra việc thu tiền tranh.
Khi công dân đi làm căn cước công dân.
Người dân khi đi làm căn cước công dân cần chủ động tìm hiểu.
Và hiểu đúng các thông tin quy.
Định về các mức thu lệ phí cấp căn cước công dân.
Hiện đã được công khai niêm yết.
Qua đó, người dân phải hết sức tỉnh táo, cảnh giác.
Khi tiếp nhận các thông tin không chính xác trên mạng xã hội hiện nay.